Bệnh lây truyền qua đường tình dục ảnh hưởng tới cả nam giới và nữ giới.
Việc phòng ngừa bệnh gặp khó khăn vì các bệnh thường không có dấu hiệu hoặc triệu chứng cụ thể.
Và sau đây chúng ta sẽ cùng lắng nghe ý kiến của thạc sĩ bác sĩ Phan Chí Thành.
Chánh văn phòng Trung tâm Đào tạo, Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Để có thể hiểu hơn những vấn đề này.
Kính chào quý khán giả của báo Sức khỏe Đời Sống.
Bác sĩ Thành rất là vui được chia sẻ về những hiểu biết, về kiến thức về đời sống tình dục.
Đặc biệt là của chị em, tôi gặp vô cùng phổ biến.
Rất nhiều các bạn tin rằng là chỉ có giao vật hợp dương vật âm đạo mới lây bệnh, có bệnh tình dục.
Hay ngược lại là rất nhiều bạn đó là gì? Chúng ta dùng các cái biện pháp.
Ví dụ như chỉ chúng ta hiểu rằng quan hệ tình dục vô cùng đa dạng.
Có những hoạt động gì các bạn kích thích bằng tay.
Hiện nay thì ngay cả các quan hệ tình dục đường miệng cũng vô cùng phổ biến rồi.
Ngoài ra dương vật âm đạo thì chúng ta còn có kích thích vào vùng hậu môn, các vùng xung quanh.
Thì chúng ta biết rằng là tất cả các vi khuẩn lây qua đường tình dục.
Đều có thể lây qua những cơ chế ví dụ như các bệnh viêm gan, các bệnh HIV.
Thì có thể lây qua các đường tiếp xúc máu, có thể lây truyền qua đường mẹ con.
Cũng như là có các cái ngay cả các cái hoạt động tình dục, ví dụ như hiện nay người ta báo động rất lớn.
Đó là các hoạt động tình dục đường miệng cũng thì tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Mà gì lây truyền qua bệnh tình dục.
Hiện nay ngay cả chúng tôi có rất nhiều bệnh nhân, rất nhiều các bạn trẻ.
Thực hành các thói quen sinh hoạt tình dục không đúng.
Ví dụ như đeo bao cao su là các bạn ấy cứ quan hệ tình dục trước đã.
Khi nào chuẩn bị xuất tinh thì các bạn ấy mới đeo bao cao su.
Mà nếu mà như vậy thì đeo bao cao su như vậy ngay cả chỉ để có phòng tránh thai thôi.
Là cũng đã có nguy cơ thất bại rất cao rồi.
Chưa kể đó là chúng ta nói nhấn mạnh thêm một điều.
Bao cao su chỉ che mỗi cơ quan sinh dục là dương vật của nam giới thôi.
Nó chỉ chiếm 1% diện tích thôi.
Còn rất nhiều các bệnh lây truyền qua đường tình dục khác.
Ví dụ như virus HPV, sùi mào gà.
Chúng ta biết là có thể mọc tí quanh quẩn cả các vùng bìu, bẹn.
Hay thì ngay cả chúng ta có những cái nốt sùi ở ngoài da.
Thì những cái mà ngay cả chúng ta có gặp cả những trường hợp sùi mào gà.
Ở thanh quản, ở họng khi mà có những trường hợp mà gì?
Mà quan hệ tình dục mà qua đường miệng.
Hay chúng ta gặp cả những trường hợp mà gì?
Có những cái trường hợp lậu, vi khuẩn lậu Chlamydia ở họng.
Khi mà quan hệ tình dục đường miệng.
Do đó hiện nay chúng tôi nhấn mạnh.
Khi mà bắt đầu tham gia các hoạt động tình dục.
Ví dụ như ngay cả quan hệ tình dục đường miệng.
Là người ta có hai biện pháp.
Một là cũng phải dùng đeo bao cao su.
Hai là người ta có cái màng ngăn.
Ví dụ như là người nam kích thích cho người nữ giới.
Thì hoàn toàn có cái bao cao su ở nữ giới.
Hay có những cái màng ngăn ở nữ giới.
Kích thước rất là rộng.
Và che phủ gần như hết toàn bộ cơ quan sinh dục của người nữ giới.
Khi mà chúng ta quan hệ tình dục bằng tay.
Hiện nay có những cái bao như bao ngón tay.
Để mà có thể gì bao bọc cái tay.
Để hạn chế các nguy cơ lây truyền bệnh tình dục cho.
Cho các bạn trẻ.
Bạn có thể thực hiện những cách sau.
Để giảm nguy cơ mắc bệnh.
Bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Bao gồm những bệnh viêm nhiễm đường sinh dục.
Như bệnh lậu, nhiễm trùng roi.
Giang mai, mụn cóc sinh dục.
Bệnh mụn rộp, HIV.
Nhiều bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Để lại hậu quả đáng kể đối với sức khỏe.
Nhiễm trùng từ các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Có thể gây vô sinh ở cả nam và nữ.
Một số bệnh có thể làm tăng nguy cơ.
Mắc một số bệnh ung thư.
Bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Có thể chuyển sang em bé.
Trong quá trình mang thai hoặc khi sinh nở.
Một người mắc bệnh lây qua đường tình dục.
Không phải HIV.
Có nguy cơ nhiễm HIV cao hơn.
Từ 2 đến 5 lần.
So với người không mắc bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Nếu một người đã có HIV dương tính.
Việc mắc một bệnh lây truyền qua đường tình dục khác.
Sẽ làm tăng khả năng truyền virus HIV cho bạn tình.
Của mình. Các triệu chứng thường gặp ở những người.
Nhiễm bệnh qua đường tình dục.
Đau hoặc khó chịu khi sinh hoạt tình dục.
Hoặc đi tiểu.
Vết loét, vết sưng hoặc phát ban.
Hoặc xung quanh âm đạo, hậu môn, mông hoặc đùi.
Tiết dịch bất thường.
Hoặc chảy máu từ dương vật hoặc âm đạo.
Tinh hoàn dương vật đau hoặc sưng.
Ngứa trong hoặc xung quanh âm đạo.
Kinh nguyệt bất thường.
Hoặc chảy máu sau khi sinh hoạt tình dục.
Nhưng cần lưu ý rằng.
Không phải tất cả các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Đều có triệu chứng hoặc các biểu hiện như kể trên.
Một số bệnh hầu như không có triệu chứng gì.
Và chỉ được phát hiện khi tình cờ thăm khám.
Một vấn đề về sức khỏe khác.
Một số nhiễm trùng có thể tự khỏi.
Và không cần điều trị đặc hiệu.
Một số bệnh lây qua đường tình dục.
Có thể được chữa khỏi bằng một đợt kháng sinh.
Trong khi những bệnh khác vẫn tồn tại.
Trong suốt cuộc đời và không thể chữa khỏi.
Những bệnh nhiễm trùng này.
Thường lây truyền qua quan hệ tình dục.
Kể cả chất dịch của cơ thể.
Hoặc tiếp xúc với da khi quan hệ tình dục.
Qua đường âm đạo, miệng và hậu môn.
Một số cách ngừa nguy cơ.
Các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Cách tốt nhất để tránh.
Mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Là ngăn ngừa các viêm nhiễm sinh dục.
Như nấm âm đạo, viêm âm đạo và các nhiễm trùng khác.
Một số cách sau đây.
Giúp bạn có hoạt động tình dục an toàn.
Và giảm thiểu nguy cơ viêm nhiễm.
Biết rõ lịch sức khỏe của đối tác.
Thảo luận cởi mở về lịch sử tình dục.
Với bạn tình mới trước khi tham gia.
Vào bất kỳ hoạt động tình dục nào.
Và quyết định xem bạn cảm thấy thoải mái với điều gì.
Thường xuyên kiểm tra các nhiễm trùng sinh dục.
Với nhà cung cấp dịch vụ y tế tin cậy.
Đặc biệt nếu bạn có bạn tình mới.
Hoặc nhậu bản tình.
Yêu cầu bất kỳ đối tác nào cũng làm như vậy.
Thực hành tình dục an toàn.
Sử dụng bao cao su đúng cách.
Khi quan hệ tình dục qua đường âm đạo.
Hậu môn và miệng.
Để giúp ngăn ngừa lây các bệnh nhiễm này.
Tiêm vaccine ngừa HPV.
Vào viêm gan A và viêm gan B.
Nếu bạn có nguy cơ lây nhiễm HIV.
Hãy nghĩ đến việc dùng thuốc PrEP.
Hàng ngày để dự phòng.
Theo hướng dẫn của y tế.
Theo Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Hoa Kỳ.
Bao cao su nam là phương pháp tốt nhất.
Để bảo vệ chống lại các bệnh lây truyền.
Qua đường tình dục.
Bao gồm cả HIV và AIDS.
Khi có bất kỳ triệu chứng nghi ngờ.
Nhiễm bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Hãy đi khám tại các cơ sở y tế chuyên khoa.
Nếu được chuẩn đoán mắc các bệnh lây qua đường tình dục.
Thì việc điều trị càng sớm thì càng tốt.
Thông báo cho vợ hoặc chồng của bạn.
Hoặc bạn tình.
Để họ có thể chủ động thăm khám và điều trị.